Tại Hà Nội, Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em thuộc Bộ Y tế đã tổ chức hội thảo triển khai kế hoạch hành động quốc gia tiến tới loại trừ lây truyền HIV, viêm gan B và giang mai từ mẹ sang con giai đoạn hai nghìn không.
Hàng năm vẫn có khoảng 2.500 phụ nữ mang thai nhiễm HIV và hơn 1/4 trong số đó không nhận được điều trị hay can thiệp thích hợp nhằm phòng tránh lây truyền từ mẹ sang con và ngăn ngừa sự nhân rộng của HIV.
Ngoài ra, Việt Nam là một trong những quốc gia có tỷ lệ bà mẹ mang thai mắc viêm gan B cao nhất thế giới, chiếm khoảng 15%.
Số trẻ sinh ra mắc bệnh giang mai cũng đang gia tăng và chỉ khoảng gần 16% bà mẹ được xét nghiệm để phát hiện sớm căn bệnh này.
Thực tế cho thấy lây truyền HIV, giang mai và viêm gan B từ mẹ sang con đều có thể ngăn ngừa một cách hiệu quả thông qua tiêm chủng, xét nghiệm sàng lọc và điều trị.
Bộ Y tế đã hoàn thành ký kết kế hoạch hành động quốc gia.
Về loại trừ ba bệnh lây truyền này từ mẹ sang con và trong thời gian tới đây sẽ tập trung triển khai một cách có hiệu quả kế hoạch này ở cả cấp trung ương và địa phương.